Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện về mở thêm cửa xả đáy do mưa lũ có diễn biến phức tạp.
Theo đó, thì trước diễn biến tình hình thượng lưu sông Đà tiếp tục xuất hiện một đợt lũ.
Đúng 8 giờ ngày 9 tháng 7, nhà máy thủy điện Hòa Bình đã tiếp tục mở thêm một cửa xả đáy thứ hai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 7.
Thượng lưu sông Đà sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên đến từ 2 đến 3 mét.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy để đưa dần mực nước về cao trình theo quy định.
Trước tình hình hiện nay, công ty Thủy điện Hòa Bình tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Lưu lượng đến hồ, mực nước thượng, hạ lưu đập, thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để kịp thời xử lý.
Đồng thời phối hợp với các địa phương đơn vị có các giải pháp cụ thể khi xả lũ đảm bảo an toàn công trình hồ đập thủy lợi.
Thủy điện và vùng hạ du, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.